Được trang bị 100 máy theo dõi nồng độ oxy trong máu SpO2, máy theo dõi đa năng 5 thông số điện tim, nồng độ oxy trong máu, mạch, huyết áp, nhiệt độ. 40 bệnh nhân đầu tiên của Bệnh viện Dã chiến số 5 được chuyển đến từ khu cách ly quận 4, đa số là những F1 chuyển F0. Số bệnh nhân đang được tiếp tục chuyển về và dự kiến vào ngày hôm nay sẽ có khoảng 200 bệnh nhân được thu dung điều trị tại đây.
Cho đến thời điểm hiện tại, cơ quan chức năng vẫn đang gấp rút hoàn tất việc vận chuyển thiết bị vật tư vào bệnh viện.
để phục vụ công tác thu dung điều trị tại tầng 2 và tầng 3.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh và Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với Công an huyện Ân Thi.
Đã kiểm tra phát hiện 20 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép lưu trú tại nhà ông Trần Văn Phương.
Ở thôn Đào Quạt, xã Bãi Sậy, huyện Ân Thi.
Lực lượng chức năng đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm nhanh đối với 20 công dân Trung Quốc.
Và đưa về trung tâm cách ly số 2 của tỉnh đặt tại trường Đại học Thủy Lợi ở xã An Viên, huyện Tiên Lữ.
Để đảm bảo việc phòng chống dịch bệnh COVID-19, đồng thời phối hợp với công an huyện Tiên Lữ.
Và ban điều hành cơ sở cách ly quản lý số người Trung Quốc nói trên làm các thủ tục cần thiết khác theo quy định.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang vừa khởi tố bị can Lưu Thị Hằng, cán bộ Cục Thuế tỉnh Bắc Giang.
Về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, dẫn tới thiệt hại về thuế cho nhà nước hàng tỷ đồng.
Từ tháng 9 năm ngoái, trong quá trình thụ lý điều tra vụ án tham ô tài sản và mua bán trái phép hóa đơn.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn World Vina có địa chỉ ở khu công nghiệp Vân Trung, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang phát hiện ngoài hai tội danh đã khởi tố đối với các bị can có liên quan.
Tại công ty này còn có sai phạm trong việc hạch toán kế toán, kê khai quyết toán thuế, dẫn đến thiệt hại về thuế cho nhà nước số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định năm 2019, Lưu Thị Hằng là thành viên đoàn kiểm tra thuế của Cục Thuế tỉnh Bắc Giang.
Tiến hành kiểm tra thuế tại công ty trách nhiệm hữu hạn World Vina kỳ kiểm tra năm 2018.
Nhưng do thiếu trách nhiệm, Hằng đã không phát hiện ra các sai phạm của công ty này, dẫn đến thiệt hại về thuế cho nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố 4 đối tượng cố ý gây thương tích.
Bốn người này bao gồm Phương Ngọc Khánh, Bùi Minh Hiếu, Lê Văn Tiến và Hoàng Văn Quý, đều trú tại thị trấn Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Xô xát xảy ra khi hai thanh niên đi xe máy va chạm với nhóm của Khánh đang ngồi uống rượu.
Hai thanh niên sau đó bỏ đi, khoảng 30 phút sau quay lại cùng với hơn 10 người nữa tìm nhóm của Khánh để trả thù.
Trong lúc đuổi đánh, nhóm của Khánh đã làm một người bị thương tật 11%.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.